Thưa quý vị, không xét nghiệm COVID-19 định kỳ với quy mô toàn dân trên địa bàn.
Đó là thông tin được Sở Y tế tp hcm đề cập trong văn bản hướng dẫn tạm thời.
Thực hiện xét nghiệm COVID-19 được đưa ra vào chiều ngày hôm nay, ngày 9 tháng 11.
Với người đã tiêm đủ liều vaccine và người đã khỏi bệnh trong 6 tháng.
Địa phương chỉ xét nghiệm người có ít nhất một trong các yếu tố sau.
Có triệu chứng nghi ngờ mắc covid mười chín, cần điều tra dịch tễ.
Người đến từ địa bàn có dịch cấp độ 4, người thuộc diện phải cách ly y tế theo quy định.
Sở Y tế đề nghị các địa phương xét nghiệm giám sát đối với các khu vực nguy cơ.
Nhóm nguy cơ trên địa bàn dân cư theo kế hoạch giám sát định kỳ.
Ngẫu nhiên của ban chỉ đạo phòng chống dịch địa phương.
Lấy mẫu xét nghiệm tại các khu vực nguy cơ cao như chợ đầu mối, chợ truyền thống.
Bến xe, siêu thị, cơ sở bảo trợ xã hội.
Ngoài ra, tùy tình hình thực tế mà ban chỉ đạo phòng chống dịch.
Quận, huyện có thể bổ sung thêm các khu vực nguy cơ trên địa bàn.
Chuyển sang các tin tức an ninh trật tự.
Với các tội danh giết người và gây dối trật tự công cộng.
Sáu đối tượng cùng trú tại tỉnh Đồng Nai đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Đồng Nai đưa ra xét xử.
Và tuyên phạt từ 6 tháng đến 10 năm tù giam.
Theo cáo trạng, Nguyễn Anh Tuấn, Nguyễn Minh Anh, Nguyễn Tuấn Kiệt, Nguyễn Tuấn Hòa.
Đang ăn nhậu thì gặp nhóm của Phạm Hoàng Duy Khánh, Nguyễn Minh Hoàng, Phạm Đức Hòa.
Và một số người khác.
Do có hơi men nên cả hai nhóm này đã xảy ra mâu thuẫn dẫn đến đánh nhau.
Trong lúc hỗn chiến, Tuấn đã dùng dao đâm liên tiếp vào người anh Khánh.
Các đối tượng khác cũng đánh anh Khánh đã khiến nạn nhân tử vong.
Kết thúc phiên tòa, Nguyễn Anh Tuấn bị tuyên phạt 10 năm tù giam.
Nguyễn Minh Anh, Nguyễn Tuấn Kiệt cùng 6 năm tù về tội giết người.
Nguyễn Tuấn Hòa, Nguyễn Minh Hoàng và Phạm Đức Hòa từ 6 tháng đến 8 tháng tù giam.
Về tội gây dối trật tự công cộng.
Công an quận Đống Đa, thành phố Hà Nội cho biết đang điều tra nguyên nhân vụ cháy.
Đã khiến cho một người tử vong ở phường Kim Liên, quận Đống Đa.
Theo thông tin ban đầu cho biết, vào đầu giờ chiều ngày hôm nay.
Công an quận Đống Đa nhận được tin báo về việc xảy ra vụ cháy.
Tại ngôi nhà 5 tầng ở phố Đông Các, phường Kim Liên.
Lực lượng công an phường đã phối hợp với đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Đống Đa đã khẩn trương tới hiện trường chữa cháy và tìm kiếm cứu nạn.
Bước đầu xác định có người mắc kẹt bên trong ngôi nhà.
Tuy nhiên, khi cảnh sát tiếp cận được vị trí người mắc kẹt thì nạn nhân đã tử vong.
Nạn nhân được xác định là sinh năm 1956, thời điểm xảy ra vụ cháy.
Nạn nhân ở nhà một mình.
Tại hiện trường, khu vực đệm giường nạn nhân nằm bị cháy hoàn toàn.
Có thể là nơi bắt nguồn của ngọn lửa.
Hơn 50 triệu công dân đã được cấp thẻ căn cước có gắn chip điện tử.
Có độ bảo mật cao, có thể tích hợp nhiều thông tin, mở ra nhiều cơ hội.
Để phát triển các tiện ích phục vụ cho người dân và doanh nghiệp.
Trong hoạt động kinh tế xã hội.
Đây là khẳng định của Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Đại biểu Quốc hội đoàn thành phố Hà Nội khi phát biểu tại phiên thảo luận.
Về tình hình kinh tế xã hội tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 diễn ra vào chiều nay.
Phát biểu thảo luận tại nghị trường, Trung tướng Nguyễn Hải Trung nhấn mạnh.
Dấu ấn rất nổi bật của lực lượng công an nhân dân trong năm 2021.
Là đã hoàn thành và đưa vào hoạt động dự án cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Và dự án sản xuất, cấp và quản lý căn cước công dân.
Chỉ trong một thời gian ngắn đã hoàn thành 50 triệu căn cước công dân.
Hai hệ thống này đã hoạt động đúng tiến độ chỉ sau hơn một năm thực hiện.
Tại hội nghị tổng kết hai dự án, đồng chí Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính.
Đã đánh giá đây là một trong những hình mẫu về đầu tư công hiện nay.
Nếu như dự án nào cũng được triển khai với tinh thần quyết liệt.
Dứt điểm như thế này thì việc đầu tư công của chúng ta sẽ rất hiệu quả.
Tôi thấy rằng việc hoàn thành đưa vào hoạt động của cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Có ý nghĩa đặc biệt quan trọng trong phát triển chính phủ điện tử.
Chính phủ số, kinh tế số, xã hội số ở nước ta.
Vì đây là dữ liệu gốc rất chính xác về công dân Việt Nam.
Với gần 100 triệu thông tin công dân đã được số hóa, bổ sung, cập nhật thường xuyên hàng ngày.
Từ cơ sở trở lên bởi trên 50.000 cán bộ cảnh sát khu vực, công an xã chính quy trên toàn quốc.
Điều này cho thấy việc thực hiện chủ trương chính quy công an xã của lực lượng công an.
Thời gian qua là rất đúng đắn, là vô cùng cần thiết.
Giám đốc Công an thành phố Hà Nội thông tin, trong việc hoàn thành cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Chính phủ đã chỉ đạo Bộ Công an triển khai gắn mã số định danh cá nhân cho 100% công dân cả nước.
Đối với người được cấp thẻ căn cước công dân thì mã số định danh chính là số căn cước công dân.
Đối với người chưa được cấp thẻ, đã có thông báo bằng văn bản đến cho công dân.
Có gắn kèm mã qr.
Đồng thời với đó, hơn 50 triệu công dân đã được cấp thẻ căn cước có gắn chip điện tử.
Có độ bảo mật cao, có thể tích hợp nhiều thông tin, mở ra nhiều cơ hội để phát triển các tiện ích.
Phục vụ cho người dân và doanh nghiệp trong hoạt động kinh tế xã hội.
Ngay trong phòng chống dịch Covid 19 vừa qua đã cho thấy hiệu quả sử dụng cơ sở dữ liệu dân cư trên thực tế.
Nhất là Hà Nội và Thành phố Hồ Chí Minh, các tỉnh phía Nam từ dữ liệu gốc có độ chính xác và bảo mật cao.
Các ngành đã kết nối dữ liệu tiêm chủng để phát triển và thống nhất các ứng dụng phần mềm phòng chống dịch.
Khắc phục tình trạng loạn các phần mềm chống dịch với nhiều lỗ hổng về bảo mật như vừa qua.
Tôi được biết từ hiệu quả thực tiễn của việc này, nghị quyết 128 của Chính phủ đã xác định.
Kết nối cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư với cơ sở dữ liệu về tiêm chủng, xét nghiệm.
Quản lý người nhiễm COVID-19 khỏi bệnh để triển khai thống nhất với việc ứng dụng mã QR trên thẻ căn cước công dân.
Hoặc hình thức phù hợp đối với những người chưa có thẻ căn cước công dân gắn chip.
Phục vụ việc quản lý đi lại của người dân và công tác phòng chống dịch COVID-19.
Cũng theo đại biểu Nguyễn Hải Trung, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an và đồng chí Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Đã thống nhất chỉ đạo triển khai ứng dụng thẻ căn cước công dân có tích hợp dữ liệu tiêm chủng.
Để kiểm soát người ra vào sân vận động Mỹ Đình trong trận đấu bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam.
Và đội tuyển Nhật Bản vào ngày 11 tháng 11.
Điều này sẽ mang lại sự tiện lợi rất lớn và sẽ là bài học để quản lý các hoạt động xã hội khác.
Trong điều kiện bình thường mới.
Cùng với đó, Bộ Công an đang trình Chính phủ xây dựng nghị định về bảo vệ dữ liệu cá nhân.
Giúp tạo hành lang pháp lý đồng bộ trong việc triển khai ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư.
Phục vụ phát triển kinh tế xã hội trong thời gian tới.
Trong sáng mai, Quốc hội sẽ tiến hành chất vấn các thành viên chính phủ.
Bốn bộ trưởng, trưởng ngành sẽ đăng đàn trả lời chất vấn trước Quốc hội, đồng bào và cử tri cả nước.
Bên lề kỳ họp, nhiều đại biểu đã và đang chia sẻ với truyền hình Công an Nhân dân.
Những kỳ vọng, ý kiến xung quanh phiên chất vấn đầu tiên của Quốc hội khóa 15.
Chương trình chất vấn và trả lời chất vấn tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 15 sẽ bắt đầu với 4 bộ trưởng.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thanh Long sẽ là bộ trưởng lần đầu trả lời chất vấn trực tiếp tại nghị trường.
Đặc biệt là nội dung liên quan đến công tác.
Phòng chống dịch bệnh, chiến lược phòng chống dịch, chiến lược vaccine.
Tiếp đó, Bộ trưởng Bộ Lao động Thương binh và Xã hội sẽ trả lời nhóm vấn đề về việc thực hiện các gói hỗ trợ.
Cho đối tượng bị ảnh hưởng bởi dịch COVID-19, chính sách thu hút lực lượng lao động trở lại làm việc.
Và giải pháp hỗ trợ giải quyết việc làm đối với lực lượng lao động bị mất việc.
Việc chủ trì phối hợp với các bộ ngành liên quan theo dõi kiểm tra việc thực hiện cứu trợ.
Thiện nguyện, bảo đảm đúng chế độ chính sách.
Sau đó, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo Nguyễn Kim Sơn sẽ đăng đàn để trả lời các nhóm vấn đề.
Liên quan đến lĩnh vực giáo dục và đào tạo.
Là Bộ trưởng lần đầu trả lời chất vấn trước Quốc hội, Bộ trưởng Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ trả lời.
Các vấn đề liên quan đến việc bảo đảm chất lượng dạy và học, đổi mới căn bản giáo dục và đào tạo.
Công tác dạy và học trực tuyến, giảm tải chương trình, bảo đảm công bằng trong dạy học.
An toàn y tế trường học, tổ chức kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia. Là thành viên chính phủ, tư lệnh ngành cuối cùng đăng đàn trả lời chất vấn.
Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư Nguyễn Chí Dũng tập trung các nội dung giải pháp phục hồi.
Và phát triển kinh tế, hỗ trợ tháo gỡ khó khăn cho doanh nghiệp, hợp tác xã, hộ kinh doanh.
Để phục hồi, phát triển sản xuất kinh doanh.
Đây là chất vấn đầu tiên của nhiệm kỳ lại đặt ra ở trong cái bối cảnh nó đang rất đặc biệt thế này.
Thì tôi nghĩ hy vọng rằng là với cái tinh thần trách nhiệm cao, chúng ta đang đổi mới hoạt động của Quốc hội.
Cái đổi mới này thì nó không chỉ ở Quốc hội, chỉ ở Ban Thường vụ Quốc hội.
Mà nó còn đến với từng đại biểu Quốc hội thì các đại biểu Quốc hội cũng sẽ rất là trách nhiệm.
Rất là thẳng thắn để đưa ra những vấn đề chất vấn đối với lại các lĩnh vực.
Đối với các bộ trưởng trưởng ngành.
Và tôi đánh giá rất cao công tác chuẩn bị của Tổng thư ký.
Cũng như là của các cơ quan hữu quan trong việc là đưa ra các cái nội dung.
Các cái nhóm chất vấn rất là sát.
Và cũng rất mong muốn là cái phiên chất vấn này có cả Thủ tướng sẽ đăng đàn trả lời.
Thì tôi nghĩ rằng những vấn đề kể cả từ vấn đề nhỏ đến vấn đề lớn, từ vi mô.
Đến vĩ mô sẽ được Quốc hội thảo luận kỹ.
Quốc hội chuẩn bị cái nội dung chương trình rất là kỹ lưỡng, rất là chu đáo.
Và đã xin ý kiến của các đại biểu Quốc hội cũng rất kỹ lưỡng.
Về cái việc chất vấn các đồng chí bộ trưởng.
Chúng tôi nhận thấy rằng là cái việc chọn để chất vấn và trả lời chất vấn lần này thì rất là công phu.
Và chúng tôi hy vọng rằng là cái việc chất vấn trong cái đợt họp Quốc hội này.
Sẽ diễn ra một cái.

Và một cái chất lượng là một cái cơ sở để chúng ta tiếp tục rút kinh nghiệm.
Và thực hiện thật tốt hơn trong công tác chất vấn, trả lời chất vấn trong những kỳ họp tiếp theo.
Bên cạnh đó, các bộ trưởng, trưởng ngành có liên quan sẽ tham gia trả lời.
Giải đáp xung quanh các chất vấn của các đại biểu.
Và theo thông lệ của kỳ họp cuối năm, người đứng đầu Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ.
Sẽ làm rõ các vấn đề liên quan và trả lời chất vấn của đại biểu Quốc hội sau cùng.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Ngoại giao.
Kiêm Bộ trưởng Phụ nữ Australia Marise Payne diễn ra vào chiều nay tại Hà Nội.
Đại tướng Tô Lâm, Bộ trưởng Bộ Công an khẳng định quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các đối tác thực thi pháp luật Australia thời gian qua tiếp tục được duy trì, phát triển.
Và ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả, thiết thực trên các lĩnh vực an ninh, cảnh sát.
Quản lý xuất nhập cảnh, đào tạo.
Việt Nam luôn coi trọng và mong muốn thúc đẩy quan hệ đối tác chiến lược ngày càng đi vào chiều sâu.
Thực chất, tiến tới quan hệ đối tác chiến lược toàn diện.
Tương xứng với tiềm năng và nhu cầu hợp tác của hai nước trong tình hình mới.
Tại buổi tiếp, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh Bộ Công an Việt Nam và Bộ Nội vụ Australia.
Đang triển khai hiệu quả các cam kết thỏa thuận trong các văn bản hợp tác đã ký.
Và biên bản đối thoại an ninh cấp thứ trưởng lần thứ hai tại Hà Nội vào tháng 12 năm 2019.
Bộ Công an Việt Nam chân thành cảm ơn sự hỗ trợ giúp đỡ của chính phủ.

Australia trong công tác đào tạo, nâng cao năng lực cho cán bộ thực thi pháp luật.
Thông qua các chương trình học bổng đào tạo chuyên ngành.
Để thúc đẩy hơn nữa quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Giữa Bộ Công an Việt Nam và các đối tác Australia nói riêng.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị hai bên tiếp tục tăng cường hợp tác về thương mại, đầu tư.
Nhằm hỗ trợ cùng phục hồi bền vững sau dịch covid mười chín.
Tăng cường hợp tác tại các diễn đàn quốc tế và khu vực, nhất là Liên Hợp Quốc và ASEAN.
Bộ Công an Việt Nam mong muốn Bộ trưởng Marise Payne cùng các thành viên chính phủ Australia.
Tiếp tục quan tâm chỉ đạo và tạo điều kiện thuận lợi để quan hệ hợp tác giữa Bộ Công an Việt Nam.
Và các cơ quan thực thi pháp luật của Australia ngày càng phát triển hơn nữa.
Nâng cao năng lực phòng chống các loại tội phạm ma túy, công nghệ cao.
Mua bán người và đưa người di cư trái phép, tội phạm phi truyền thống, v v.
Chân thành cảm ơn Bộ trưởng Tô Lâm đã dành thời gian tiếp.
Bà Marise Payne bày tỏ vui mừng trong những năm gần đây.
Quan hệ hợp tác giữa hai nước Việt Nam Australia đang phát triển mạnh mẽ trên mọi lĩnh vực.
Tin tưởng trong những năm tiếp theo, mối quan hệ hợp tác giữa hai nước nói chung.
Giữa các cơ quan thực thi pháp luật của Australia và Bộ Công an Việt Nam.
Tiếp tục gặt hái nhiều kết quả hơn nữa trên lĩnh vực bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Phòng chống các loại tội phạm, coi đây là nhân tố quan trọng tạo lòng tin.
Và thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia, đáp ứng nhu cầu phát triển.
Và mang lại lợi ích cho nhân dân hai nước.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Công an đã chủ trì buổi tiếp và làm việc với tỉnh ủy.
Đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Dương về công tác phối hợp tiếp tục triển khai.
Các biện pháp thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Trên địa bàn tỉnh Bình Dương thời gian tới.
Sự buổi làm việc có đồng chí Nguyễn Văn Lợi, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bí thư Tỉnh ủy, Trưởng đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Dương.
Các đồng chí Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Trưởng ban chỉ đạo Bộ Công an về phòng chống dịch bệnh.
Trung tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng.
Và đại diện lãnh đạo một số đơn vị trực thuộc bộ.
Phát biểu tại buổi làm việc, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng Đảng bộ và nhân dân tỉnh Bình Dương.
Đã cơ bản khống chế, kiểm soát dịch COVID-19, đồng thời chia sẻ sâu sắc.
Với những mất mát về tính mạng, sức khỏe của nhân dân và những khó khăn.
Thiệt hại và ảnh hưởng do dịch COVID-19 gây ra tại địa phương thời gian qua.
Đồng chí Bộ trưởng cũng nhấn mạnh, trước diễn biến phức tạp của dịch bệnh.
Bộ Công an là cơ quan đầu tiên thành lập Bộ Chỉ huy Tiền phương.
Chỉ đạo công tác phòng chống dịch tại phía Nam.
Chủ động kịp thời cụ thể hóa chỉ đạo về công tác phòng chống dịch của Đảng.
Nhà nước, Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ, Ban chỉ đạo quốc gia.
Quyết liệt triển khai thực hiện công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo an ninh trật tự, an toàn xã hội và bình yên cho nhân dân.
Bộ Công an kịp thời chi viện lực lượng cho các địa phương phía Nam.
Trong đó có Bình Dương, để tăng cường các biện pháp thực hiện giãn cách xã hội.
Truy vết, cách ly, khoanh vùng, điều trị, từng bước thiết lập vùng xanh an toàn trên địa bàn tỉnh.
Đồng thời tổ chức tuyên truyền, vận động, chăm lo hỗ trợ cho công nhân.
Người lao động có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn tỉnh.
Hỗ trợ người dân có nhu cầu về địa phương đảm bảo an ninh trật tự và phòng chống dịch.
Trân trọng sự quan tâm, hỗ trợ kịp thời của lực lượng công an nhân dân.
Đối với địa phương trong công tác phòng chống dịch vào những thời điểm cam go nhất.
Đồng chí Nguyễn Văn Lợi cũng khẳng định.
Việc Bộ Công an tăng cường hơn 2.000 cán bộ chiến sĩ.
Phối hợp tham gia phòng chống dịch rất ý nghĩa và phát huy hiệu quả rõ rệt.
Hệ thống chính trị và nhân dân tỉnh Bình Dương đánh giá cao tinh thần trách nhiệm.
Chiến đấu, hy sinh vì nhân dân phục vụ.
Sự linh hoạt, sáng tạo trong cách nghĩ, cách làm của lực lượng công an.
Đã góp phần giúp chính quyền và nhân dân Bình Dương vượt qua giai đoạn khó khăn nhất.
Và bước đầu kiểm soát được tình hình dịch bệnh.
Mong muốn Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an tiếp tục quan tâm.
Phối hợp giúp đỡ chính quyền và nhân dân tỉnh Bình Dương trong công tác phòng chống dịch COVID-19.
Theo tinh thần mới, bảo đảm thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19.
Để tập trung phục hồi, phát triển kinh tế xã hội địa phương.
Kết luận buổi làm việc, Bộ trưởng Tô Lâm cũng đã chỉ đạo Công an tỉnh Bình Dương.
Nâng cao chất lượng công tác phòng ngừa, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Nâng cao hiệu quả công tác quản lý nhà nước về trật tự an toàn xã hội.
Đáp ứng yêu cầu đặt ra trong giai đoạn chống dịch hiện nay.
Đồng thời đề nghị Tỉnh ủy, Ủy ban nhân dân, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Bình Dương.
Tiếp tục quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, hỗ trợ lực lượng công an tỉnh nâng cao tiềm lực.
Góp phần phục vụ nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của địa phương.
Ngày pháp luật của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam đã được công an các đơn vị địa phương.
Tích cực hưởng ứng với những hoạt động cụ thể, thiết thực, sáng tạo.
Qua đó đã lan tỏa mạnh mẽ tinh thần, mục đích, ý nghĩa của ngày pháp luật trong Công an Nhân dân, góp phần nâng cao.
Nhận thức, ý thức trách nhiệm, tinh thần thượng tôn, bảo vệ pháp luật của mọi công dân nói chung.
Của cán bộ chiến sĩ công an nhân dân nói riêng.
Đó là khẳng định của Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Tại lễ hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam trong Công an Nhân dân năm 2021.
Cùng dự buổi lễ có các đồng chí Thứ trưởng Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn.
Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng.
Ủy viên Trung ương Đảng và đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Phát biểu khai mạc buổi lễ, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh.
Việc Quốc hội chọn ngày 9 tháng 11 là ngày pháp luật của nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Có ý nghĩa chính trị pháp lý quan trọng nhằm tôn vinh hiến pháp, pháp luật.
Giáo dục ý thức thượng tôn pháp luật cho mọi người trong xã hội.
Xây dựng niềm tin, tình cảm, thái độ ứng xử, ý thức bảo vệ pháp luật của toàn dân.
Đề cao giá trị con người, xây dựng nhân cách, ý thức làm chủ, tôn trọng kỷ luật, tự do trong khuôn khổ pháp luật.
Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn coi trọng, quan tâm đặc biệt đến công tác xây dựng hoàn thiện pháp luật về an ninh trật tự.
Chỉ đạo nghiên cứu xây dựng hàng trăm văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Tạo khuôn khổ pháp lý ngày càng hoàn chỉnh để lực lượng công an nhân dân thực hiện có hiệu quả nhiệm vụ công tác bảo đảm an ninh trật tự.
Góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân, do nhân dân, vì nhân dân.
đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương góp phần xây dựng hàng trăm văn bản quy phạm pháp luật về an ninh trật tự
Tăng cường sự lãnh đạo chỉ đạo, công tác nghiên cứu xây dựng hoàn thiện thể chế chính sách pháp luật về an ninh trật tự, coi đây là nhiệm vụ trọng tâm thường xuyên, đề cao kỷ luật kỷ cương, phân công rõ trách nhiệm từng đơn vị cá nhân trong nghiên cứu xây dựng văn bản quy phạm pháp luật.
Khắc phục triệt để cái tình trạng chậm nợ ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Ngày pháp luật nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam năm 2021 trong Công an Nhân dân với chủ đề.
Cán bộ chiến sĩ công an nhân dân tích cực nêu cao tinh thần, chủ động, nêu gương, kỷ cương, trách nhiệm, hiệu quả.
Trong công tác hoàn thiện thể chế, thực thi, bảo vệ pháp luật, góp phần từng bước xây dựng xã hội dân chủ kỷ cương, an toàn, lành mạnh có ý nghĩa rất quan trọng.
Đòi hỏi mỗi cán bộ chiến sĩ công an nhân dân luôn tích cực học tập, nâng cao trình độ, năng lực thực thi hiến pháp, pháp luật.
Nêu cao gương mẫu trong việc chấp hành, bảo vệ hiến pháp, pháp luật, xác định toàn bộ các ngày trong năm đều là ngày pháp luật.
Từ đó lan tỏa tinh thần thượng tôn pháp luật, trở thành nếp sống văn hóa, văn minh của mỗi người dân.
Tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng cũng đã phát động triển khai thực hiện đề án nâng cao hiệu quả công tác phổ biến giáo dục pháp luật.
Gắn với vận động quần chúng nhân dân chấp hành pháp luật tại cơ sở của lực lượng công an nhân dân giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Với vị trí, vai trò là lực lượng vũ trang nhân dân, làm nòng cốt trong thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Đảm bảo trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và vi phạm pháp luật.
Thời gian vừa qua, Bộ Công an đã tập trung chủ động nghiên cứu, xây dựng và hoàn thiện hệ thống quy phạm pháp luật về an ninh trật tự.
Phù hợp với hiến pháp năm 2013, góp phần tạo cơ sở pháp lý vững chắc, toàn diện cho sự nghiệp xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa của nhân dân.
Do nhân dân, vì nhân dân trong giai đoạn mới.
Cùng với đó là rất nhiều nỗ lực nhằm đưa các quy định pháp luật thực sự đi vào cuộc sống và thực tiễn công tác chiến đấu.
Để mỗi đạo luật, mỗi quy phạm pháp luật trở thành vũ khí sắc bén trên mặt trận đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Đây là những cái dự án luật rất là cần thiết của đòi hỏi thực tế trong công tác đảm bảo an ninh quốc gia và giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Thì chúng tôi đã có một cái sự chủ động.
Ngay từ đầu. Còn về việc làm tới thì chúng tôi cũng có cái nền tảng của trong một cái việc phối hợp trong cái nhiệm kỳ khóa 14.
Thì khóa 15 này chúng tôi sẽ phát huy những cái mặt làm được.
Rút kinh nghiệm những cái mặt là chúng ta còn cái tồn tại để chúng ta thực hiện là tốt hơn.
Với cái tiếp thu rất là nghiêm túc đầy đủ của các đại biểu Quốc hội, các cơ quan và nhân dân.
Thì cái dự thảo luật lần này đánh giá.
Từ đánh giá tác động, các phần lý luận và thực tiễn, rồi cái bản dự thảo luật đã sát với tình hình thực tế.
Và cũng so sánh với các cái văn bản luật tương tự như của các nước mà có, đặc biệt là có nền văn hóa tương đương với chúng ta.
Như Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore, Trung Quốc thì chúng tôi thấy rằng là đáp ứng được cái yêu cầu.
Mà mục tiêu cao nhất của luật là phòng ngừa tai nạn, mang lại cái sức khỏe, tính bảo vệ sức khỏe, tính mạng và tài sản.
Cho người khi tham gia giao thông.
Xây dựng, hoàn thiện pháp luật, tạo hành lang pháp lý chặt chẽ trong công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Bộ Công an cũng đề ra nhiều giải pháp cụ thể để nâng cao hiệu quả công tác phổ biến, giáo dục pháp luật.
Bảo đảm trọng tâm, trọng điểm, đặc biệt là đối với các đối tượng đặc thù.
Đề án của chính phủ về tăng cường phổ biến giáo dục pháp luật cho người đang chấp hành án phạt tù.
Người mới ra tù tái hòa nhập cộng đồng, thanh thiếu niên vi phạm pháp luật giai đoạn 2018-2021 đã cho thấy những chuyển biến rõ nét.
Hiện nay, cả nước có trên 200.000 người chấp hành xong án phạt tù trong diện cần thiết tổ chức công tác tái hòa nhập cộng đồng.
Và thực tế cho thấy tỷ lệ tái phạm những năm gần đây đã được kiềm chế và kéo giảm chỉ còn 1,5.
Qua theo dõi, công an các đơn vị địa phương đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Đến nay có gần 300 mô hình tiêu biểu về tái hòa nhập cộng đồng được xây dựng và nhân rộng thành hàng ngàn mô hình hoạt động có hiệu quả.
Quy mô phạm vi ở cả ba cấp, cấp xã, cấp huyện, cấp tỉnh và nhiều hình thức đa dạng phong phú.
Bộ Tư pháp cũng đề nghị Bộ Công an chỉ đạo công an các địa phương phối hợp chặt chẽ với cơ quan tư pháp cung cấp.
Để triển khai có hiệu quả hoạt động phối hợp phổ biến giáo dục pháp luật.
Đáp ứng yêu cầu nâng cao hiệu quả công tác thi hành pháp luật, góp phần xây dựng và hoàn thiện nhà nước.
Pháp quyền xã hội chủ nghĩa Việt Nam của nhân dân, do nhân dân và vì nhân dân.
Xây dựng pháp luật và tổ chức thi hành pháp luật vẫn là hai nhiệm vụ trọng tâm mà Đảng ủy Công an Trung ương.
Lãnh đạo Bộ Công an sẽ tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương đẩy mạnh, đáp ứng yêu cầu công tác công an trong tình hình mới.
Trên tinh thần nghiên cứu một cách tổng thể, toàn diện các vấn đề lý luận, thực tiễn và yêu cầu hoàn thiện thể chế, pháp luật.
Tổ chức thi hành pháp luật liên quan đến công tác công an, cải cách hành chính, tư pháp, đảm bảo xây dựng thành công nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Về nội dung này, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã trả lời phỏng vấn truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa đồng chí Bộ trưởng, đồng chí có thể cho biết một cách cụ thể hơn, thời gian tới lực lượng công an nhân dân sẽ tiếp tục tham gia và thể hiện vai trò như thế nào trong việc xây dựng nhà nước pháp quyền ạ?
Tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa kiến tạo, liêm chính, hành động và xây dựng bộ máy nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa tinh gọn, hiệu lực hiệu quả.
Là một trong những nội dung quan trọng của chiến lược phát triển kinh tế xã hội 10 năm giai đoạn 2021-2030 đã được Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng xác định.
Trong thời gian tới, để góp phần tiếp tục xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, lực lượng công an nhân dân cần bám sát các cái định hướng chung của Đảng và chức năng nhiệm vụ của công an nhân dân.
Để tập trung triển khai một số những nội dung trọng điểm.
Thứ nhất là sẽ tổ chức nghiên cứu một cách tổng thể toàn diện các cái học thuyết, lý luận và lịch sử về nhà nước, nhà nước pháp quyền.
Đặc biệt là chủ nghĩa Mác Lênin và tư tưởng Hồ Chí Minh về nhà nước pháp quyền và xây dựng nhà nước pháp quyền ở Việt Nam.
Những vấn đề lý luận thực tiễn và cái yêu cầu hoàn thiện về thể chế pháp luật, tổ chức thi hành pháp luật liên quan đến công tác công an.
Cải cách hành chính, tư pháp, bảo đảm cái việc xây dựng thành công nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an ban hành các cái chiến lược, các cái văn bản để chỉ đạo nhằm thống nhất nhận thức, hành động trong toàn lực lượng.
Những cái vấn đề lý luận và thực tiễn cần được cụ thể hóa trong các cái văn bản pháp luật liên quan đến việc thực hiện cái chức năng nhiệm.

Ứng cái yêu cầu xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Bảo đảm tuân thủ các nguyên tắc thượng tôn pháp luật, bình đẳng, dân chủ, công khai, minh bạch, chuyên nghiệp và thúc đẩy đổi mới, sáng tạo, phục vụ nhân dân và cái sự.

Đồng thời cũng sẽ giao cho cấp ủy các cấp trong Công an Nhân dân.
Căn cứ vào sự chỉ đạo và nội dung xây dựng nhà nước pháp quyền.
Để ban hành những cái văn bản chỉ đạo hướng dẫn triển khai đến toàn lực lượng.
Đảm bảo tất cả cán bộ chiến sĩ, các nhà khoa học trong Công an Nhân dân.
Đều có cơ hội đóng góp trí tuệ, kiến thức, nhận thức của cá nhân.
Trong tham gia xây dựng nhà nước pháp quyền.
Cái việc thứ ba là triển khai các cái chuyên đề về cải cách tư pháp.
Đổi mới công tác tạm giữ, tạm giam, tham gia xây dựng chính phủ số.
Chính phủ điện tử, xã hội điện tử.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa.
Phải bảo đảm đầy đủ cơ sở lý luận khoa học và thực tiễn.
Đồng thời cũng phải gắn liền với các nội dung về công tác xây dựng.
Và hoàn thiện thể chế pháp luật về bảo vệ an ninh quốc gia.
Trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bảo vệ, bảo đảm các cái quyền con người.
Rồi các cái chủ trương nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Cách mạng chính quy, tinh nhuệ hiện đại.
Tiếp tục hoàn thiện cái mô hình tổ chức công an theo hướng tinh gọn.
Có cơ cấu hợp lý, hoạt động hiệu lực hiệu quả.
Sau việc ban hành luật thì việc thi hành và đưa luật vào cuộc sống.
Cũng có vai trò rất quan trọng.
Vậy đồng chí Bộ trưởng có thể cho biết.
Thời gian tới, Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an sẽ chỉ.
Như thế nào đối với nhiệm vụ này để đạt được hiệu quả cao nhất ạ?
Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Cũng đã xác định tăng cường hiệu lực hiệu quả.
Các cái thiết chế thi hành pháp luật.
Đảm bảo chấp hành pháp luật nghiêm minh.
Là một trong những phương hướng nhiệm vụ.
và giải pháp phát triển kinh tế sau mười năm của giai đoạn hai nghìn hai mươi một hai nghìn ba mươi
Trong thời gian tới, để tiếp tục nâng cao cái chất lượng hiệu quả.
Tổ chức thi hành pháp luật.
Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ Công an sẽ tập trung chỉ đạo thực hiện một số các nội dung.
Thứ nhất là chỉ đạo cho các cấp ủy Đảng.
Và lãnh đạo chỉ huy các cấp trong Công an Nhân dân.
Tăng cường lãnh đạo công tác tổ chức thi hành pháp luật.
Triển khai có hiệu quả các cái chiến lược.
Về xây dựng nhà nước pháp quyền Việt Nam xã hội chủ nghĩa.
Chiến lược phát triển kinh tế xã hội.

Đẩy mạnh việc hoàn thiện pháp luật.
Gắn với nâng cao hiệu lực hiệu quả.
Tổ chức thi hành pháp luật.
Để tiếp tục tổ chức thi hành hiến pháp, pháp luật.
Trong phạm vi chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn của Công an Nhân dân.
Trên cả 4 cấp đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra những xung đột xã hội.
Thực hiện thắng lợi nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Sẽ tiếp tục hoàn thiện các quy định về tổ chức thi hành.
Và theo dõi thi hành pháp luật trong Công an Nhân dân.
Theo hướng quy định rõ.
Về trách nhiệm, thẩm quyền.
và nội dung của các cấp ủy đảng công an nhân dân
Tổ chức thi hành pháp luật.
Quy định cụ thể về cách thức, biện pháp.
Theo dõi đánh giá tình hình thi hành pháp luật.
Của lực lượng công an nhân dân.
Trên cái phạm vi toàn quốc.
Thứ ba là nâng cao nhận thức.
Của các cấp ủy Đảng, lãnh đạo.
Và cán bộ chiến sĩ của công an.
Các cái đơn vị địa phương.
Về tầm quan trọng của công tác tổ chức.
Thi hành và áp dụng pháp luật.
Quan tâm bồi dưỡng, đào tạo đội ngũ cán bộ.
Làm công tác tham mưu.
làm công tác chiến lược
Công tác chiến lược.
Chú trọng việc bố trí.
Và sử dụng đội ngũ cán bộ chiến sĩ.
Trong thực hiện nhiệm vụ thực thi áp dụng pháp luật.
Thứ tư là phải tăng cường.
Đảm bảo các điều kiện.
Để nâng cao cái hiệu quả.
Tổ chức thi hành pháp luật của lực lượng công an nhân dân.
Đẩy mạnh ứng dụng việc công nghệ thông tin.
Trong việc thu thập, lưu trữ dữ liệu.
Về tình hình thi hành pháp luật.
Tổ chức thi hành pháp luật.
Gắn với kiểm tra thanh tra.
Để đảm bảo xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trong sạch vững mạnh.
Thực hiện thắng lợi.
Mọi trọng trách, mọi nhiệm vụ.
Mà Đảng và Nhà nước và nhân dân.
Đã tin tưởng giao phó.
Một lần nữa xin cảm ơn đồng chí Bộ trưởng.
Đã dành thời gian và cảm ơn đồng chí.
Về những chia sẻ vừa rồi.
Chiều nay tại Hà Nội.
Ban chấp hành Công đoàn Công an Nhân dân.
Đã tổ chức khai giảng lớp tập huấn.
Cho cán bộ công đoàn Công an Nhân dân năm hai nghìn.
2021 khu vực phía Bắc với phương châm.
Nâng cao chất lượng hoạt động của công đoàn cơ sở.
Và thực hiện nghị quyết.
Của Ban Chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Về tiếp tục đổi mới.
Và nâng cao chất lượng công tác đào tạo.
Bồi dưỡng cán bộ công đoàn trong giai đoạn mới.
Tại hội nghị, Ban chấp hành Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đã chỉ đạo tổ chức công đoàn các cấp.
Phải chủ động đổi mới về tư duy, nhận thức.
Đổi mới về tổ chức và hoạt động.
Trong đó xác định cán bộ công đoàn.
Là khâu then chốt.
Do vậy, để nâng cao chất lượng đội ngũ cán bộ công đoàn.
Thì đào tạo, bồi dưỡng.
Là nhiệm vụ tiên quyết và quan trọng nhất.
Để kịp thời trang bị kiến thức.
Đào tạo kỹ năng trong hoạt động công tác.
Nâng cao phẩm chất chính trị, tư tưởng, đạo đức.
Qua đó tạo nên năng lực hành động.
Cho cán bộ công đoàn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ công tác công đoàn.
Trong giai đoạn hiện nay.
Việc tổ chức lớp tập huấn của Công đoàn Công an Nhân dân.
Là phù hợp, đáp ứng yêu cầu.
Nguyện vọng của đông đảo cán bộ công đoàn.
Các cấp trong Công an Nhân dân.
Nhất là đội ngũ cán bộ công đoàn cấp cơ sở.
Theo đó, lớp tập huấn Công đoàn Công an Nhân dân năm 2000.
Được diễn ra trong 3 ngày.
Từ ngày chín đến ngày 11 tháng 11 năm hai nghìn.